Tiếp đại sứ Nhật Bản Yamada Takio mới nhận nhiệm vụ công tác tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho biết Việt Nam sẵn sàng đón các chuyên gia.
Nhà đầu tư Nhật Bản trên cơ sở có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam luôn coi Nhật Bản là đối tác quan trọng hàng đầu lâu dài.
Mong muốn tiếp tục cùng Nhật Bản làm sâu sắc hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng.
Thủ tướng cho rằng hai nước cần phải phối hợp chặt chẽ.
Đẩy mạnh hợp tác trong giai đoạn hậu covid mười chín.
Việt Nam sẵn sàng đón các chuyên gia, nhà đầu tư Nhật Bản trên cơ sở có các biện pháp phòng chống dịch phù hợp.
Việt Nam cũng sẵn sàng đưa các thực tập sinh đến Nhật Bản và Tokyo là điểm đến đầu tiên.
Theo thỏa thuận hợp tác giữa hai bên.
Hiện Việt Nam đã thông qua Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam Liên minh châu Âu EVFTA.
Thủ tướng đề nghị đại sứ thúc đẩy doanh nghiệp Nhật Bản mở rộng đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng nhấn mạnh, Việt Nam sẽ tiếp tục đẩy mạnh cải thiện môi trường đầu tư.
Tạo điều kiện thuận lợi cho doanh nghiệp Nhật Bản kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng tin tưởng đại sứ sẽ phát huy hiệu quả vai trò kiến nghị chính sách và cầu nối quan trọng.
Để tăng cường hơn nữa quan hệ đối tác chiến lược sâu rộng Việt Nam Nhật Bản.
Bày tỏ cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Đại sứ Nhật Bản chúc mừng thành công của Việt Nam trong phòng chống covid mười chín.
Đại sứ tin tưởng Việt Nam sẽ là điểm đến thu hút các nhà đầu tư trên thế giới.
Đại sứ cho biết đã nhận được sự hỗ trợ của chính phủ Việt Nam.
Trong việc đưa các chuyên gia Nhật Bản sang Việt Nam làm việc.
Bày tỏ mong muốn Việt Nam tiếp tục nới lỏng nhập cảnh.
Khi nhiều chuyên gia Nhật Bản sẽ sang Việt Nam trong thời gian tới.
Đại sứ cũng cho biết hai nước có thể thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực lao động.